Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, trong 5 năm qua, thành phố đã tinh giản biên chế tổng cộng là 1.172 người.
Và trong đó có 1.103 người nghỉ hưu trước tuổi, 69 người nghỉ việc ngay.
Thành phố Hà Nội đã đẩy mạnh tinh gọn bộ máy bên trong các sở.
Cụ thể đã giảm 65 phòng thuộc sở từ 224 phòng còn 159 phòng, tỷ lệ đạt 29%.
Thành phố cũng thí điểm việc hợp nhất một số cơ quan có nhiệm vụ tương đồng ở cấp tỉnh và cấp huyện.
Việc sắp xếp tổ chức lại các đơn vị sự nghiệp công lập, số đơn vị sự nghiệp của thành phố đã giảm là 256 đơn vị.
Thời gian tới, thành phố dự kiến tiếp tục giảm thêm 38 đơn vị.